Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và đêm ngày hai tháng 7, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Hồi 1 giờ ngày 2 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc, 113,0 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo từ 1 giờ ngày 2 tháng 7 đến 1 giờ ngày 3 tháng 7, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày 3 tháng 7, vị trí tâm bão ở khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 110,8 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Chiều ngày 1 tháng 7, Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã ra công điện gửi các tỉnh thành phố ở Bắc Bộ, Trung Bộ từ Quảng Ngãi trở ra.
Và các bộ ngành liên quan về việc chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Đây là cơn áp thấp nhiệt đới, bão đầu mùa diễn ra trong điều kiện diễn biến thời tiết phức tạp.
Sau đợt nắng nóng kéo dài, có khả năng kèm theo mưa lớn và rông lốc cực đoan.
Để chủ động ứng phó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố và các bộ ngành triển khai nội dung cấp bách sau.
Đối với khu vực trên biển ven bờ, thường xuyên cập nhật thông tin, thông báo cho chủ các phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Vùng nguy hiểm được cập nhật theo các bản tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đối với khu vực đất liền trên đảo, theo dõi chặt chẽ diễn biến áp thấp nhiệt đới, mưa lũ.
Thông tin kịp thời đến chính quyền, người dân và khách du lịch để chủ động phòng tránh.
Nhất là khu vực ngập lụt đô thị, vùng trũng thấp ven biển, sông, suối và đặc biệt lũ quét, sạt lở đất các tỉnh miền núi.
Dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm, nước sạch, thuốc men, thực hiện phương châm 4 tại chỗ để chủ động đối phó với mưa lũ lớn.
Tổ chức tính toán hồ chứa, vận hành xả lũ, bảo đảm an toàn hồ đập, công trình hạ du và chủ động phương án ứng phó phù hợp.